Hiện nay nước lũ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang rút, bên cạnh các lực lượng tại chỗ.
Sư đoàn 968 quân khu 4 đang điều hàng trăm cán bộ chiến sĩ xuống những địa bàn bị ảnh hưởng nặng.
Cùng người dân khắc phục hậu quả sau lũ.
Thưa quý vị, tại điểm trường Hiếu Bắc, xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Sau gần một ngày thì các chiến sĩ tại Trung đoàn 19, Sư đoàn 968, Quân khu 4.
Đã giúp đỡ các thầy cô nơi đây dọn dẹp bùn đất cũng như là vệ sinh các lớp học.
Mới sáng nay thôi thì tại đây vẫn ngập tràn trong bùn đất với những lớp bùn dày gần 20 cm.
Thì hiện tại các lớp học cũng như là sân trường đã sạch sẽ, sẵn sàng để đón các em học sinh quay trở lại.
Hiếu Bắc là một trong những điểm trường bị ngập sâu trong đợt lũ vừa qua.
Nước lũ tuy đã rút bớt nhưng khối lượng bùn đất vẫn còn đọng lại rất lớn.
Nhiều khu vực bị ô nhiễm, mất vệ sinh.
Trước tình hình đó, Sư đoàn 968 thuộc quân khu 4 đã huy động các cán bộ chiến sĩ.
Đến cùng với giáo viên của.
Trường tập trung thu dọn vệ sinh, sắp xếp lại các trang thiết bị.
dụng cụ học tập giúp các em học sinh sớm trở lại học tập. Tôi cảm thấy rất tự hào vinh dự khi được nhận nhiệm vụ cấp trên. Chúng tôi đã chuẩn bị vật chất là thời gian để cơ động đến những điểm như trường học và trạm y tế và những nhà bà con nhân dân để giúp bà con nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai như bão lụt. Thì theo.